Rạng sáng ngày hôm nay 16 tháng 10, tuyến đê ngăn mặn ở xã Bắc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bị vỡ.
Khiến nhiều hecta tôm cá của người dân bị thiệt hại, đồng ruộng ở đây có nguy cơ bị nhiễm mặn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Đây là tuyến đê ngăn mặn thuộc địa phận xã Bắc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Do mưa to cùng với chiều cường đã làm tuyến đê này bị vỡ sáng ngày 16 tháng 10 với chiều dài hơn 20 mét.
Nó mưa to quá nên là nó lên ngập mà không xử lý kịp cái cống mà không bắt được kịp này.
Bắt vớt thì cũng được là 50% rồi. Chứ còn lại 50% là hay còn chứ hắn cũng năm cũng em ra bớt ra hết.
Chứ không có mình mà cái nước đất này mà nó vào thì có tuôm chít.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bố Trạch và chính quyền xã Bắc Trạch.
Đã trực tiếp có mặt tại.
Vị trí đê vỡ để chỉ đạo khắc phục sự cố. Việc đê ngăn mặn bị vỡ sẽ khiến hàng chục hecta ao nuôi trồng thủy sản.
Cùng trên 320 hectare đất nông nghiệp đứng trước nguy cơ bị xâm nhập mặn.
Có khả năng là sẽ có cái hiện tượng xâm nhập mặn và đặc biệt là để cho cái ứng phó và có cái chủ động đối phó với cái cơn bão số 7 sắp tới.
Thì chúng tôi đã huy động lực lượng theo cái phương châm 4 tại chỗ để tập trung chỉ đạo xử lý và khắc phục cái sự cố này.
Công tác khắc phục tạm thời sự cố vỡ đê đang được địa phương khẩn trương thực hiện.
Tuy nhiên do địa bàn bị ngập nhiều ngày qua, mực nước vẫn ở mức cao khiến công tác vận chuyển nguyên vật liệu khắc phục điểm vỡ đê này vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Nếu không sớm khắc phục thì nguy cơ ngập lũ cũng như xâm nhập mặn sẽ lớn hơn khi bão số 7 đang di chuyển vào đất liền.